Kính chào quý vị và các bạn.
Vừa rồi là một số nội dung nổi bật sẽ có trong chương trình An ninh toàn cảnh hôm nay, thứ Bảy ngày 30 tháng 10.
Bước vào trạng thái bình thường mới thì cả nước phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Các hoạt động kinh doanh dịch vụ, giao thông vận tải cũng dần dần quay trở lại nhịp cũ.
Nhưng cùng với đó cũng là vấn đề về hậu dịch.
Đó là khôi phục các hoạt động vận tải công cộng như thế nào.
Hay là câu chuyện về chăm sóc và bảo vệ trẻ em.
Đặc biệt là sức khỏe tâm thần của trẻ sau thời gian dài giãn cách xã hội.
Những vấn đề này chúng tôi sẽ phân tích cụ thể trong chương trình hôm nay.
Còn mở đầu, mời quý vị cùng điểm qua những diễn biến về an ninh trật tự nổi bật trong 24 giờ qua.
Liên quan đến trùm buôn lậu Mười Tường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Võ, chú huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Về tội rửa tiền.
Võ đã có hành vi tham gia trực tiếp vào các giao dịch ngân hàng.
Nhằm che giấu nguồn gốc bất hợp pháp số tiền trên 3 tỷ đồng của Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Tức Mười Tường, do phạm tội mà có.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Trần Quốc Vinh.
trú tại huyện Tân Hồng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ tháng 9 năm 2020 đến tháng 1 năm 2021.
Lợi dụng việc thu mua lúa của anh Bùi Ngọc Nguyên.
Vinh đã lừa của anh Nguyên hơn 4,5 tỷ đồng tiền đặt cọc hợp đồng.
Sau khi đột nhập nhà dân để trộm cắp tài sản bị phát hiện.
Hai đối tượng Isen Bia và Iter Pitmalo.
Trú tại xã Tân Tiến, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Đã dùng dao đâm người nhà gục ngay tại chỗ.
Trên đường tẩu thoát, hai đối tượng tiếp tục đột nhập nhà của hộ dân khác để trộm cắp.
Nhưng bị phát hiện truy đuổi nên cả hai bỏ chạy về nhà.
Công an huyện Crong Bông đã bắt giữ hai đối tượng sau 24 giờ gây án.
Tại Đắk Lắk, công an thành phố Buôn Ma Thuột vừa khởi tố đối tượng Bùi Lộc Hảo.
Sinh năm 2000, trú ở phường Tân Lập.
Về hành vi bắt giữ người trái phép, đánh đập rồi cướp tài sản do mâu thuẫn trong việc chơi số đề.
Hảo cùng một số đối tượng khác đã bắt giữ nạn nhân rồi hành hung, đe dọa.
Buộc phải đưa cho nhóm này hơn 100 triệu đồng.
Trong vụ án này, trước đó, cơ quan công an đã khởi tố 3 đối tượng có liên quan về hành vi cướp tài sản. 21.
Bị cáo trong vụ nổ súng chém nhau ở giữa trung tâm thành phố Cần Thơ.
vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ tuyên án sau hơn một ngày xét xử.
Bùi Viết Duy sinh năm 1988, chú thành phố Cần Thơ.
Là người tàng trữ súng và gây ra vụ nổ súng nên chịu án 8 năm tù.
Mươi bị cáo khác chịu hình phạt từ 1 đến 11 năm tù.
Về các tội giết người, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí và gây rối trật tự công cộng.
Thưa quý vị, mới đây, đại diện Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội cho biết.
Một trong những vướng mắc khiến cho dự án đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội bị chậm tiến độ.
Là vấn đề khiếu nại của nhà thầu.
Cụ thể, do việc chậm trễ trong công tác giải phóng mặt bằng.
Nhà thầu thi công đã yêu cầu bồi thường 114,7 triệu đô la Mỹ.
Nếu như không thể hòa giải sẽ tiến hành các thủ tục khiếu nại lên trọng tài quốc tế.
Vâng, và nếu như cứ chậm trễ như thế này thì thiệt hại về kinh tế sẽ là rất lớn.
Gây nhiều hệ lụy xấu cho xã hội.
Cộng đồng mạng cũng có những chia sẻ xung quanh vấn đề này.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Giải phóng mặt bằng luôn là vấn đề tồn tại đối với các dự án đầu tư công.
Và dự án đường sắt Nhổn ga Hà Nội cũng không phải ngoại lệ.
2 năm trước, nhà thầu thi công dự án cũng đã đòi bồi thường 81 triệu đô la Mỹ.
Chỉ vì vướng mắc giải phóng mặt bằng.
2 năm sau, điệp khúc giải phóng mặt bằng đó lại tiếp tục.
Khiến dự án bị dừng thi công, chậm tiến độ.
Và số tiền nhà thầu đòi bồi thường đã cao hơn rất nhiều.
114,7 triệu đô la Mỹ.
Cư dân mạng cho rằng.
Các dự án đầu tư công được ví như cha chung không ai khóc.
Ném tiền qua cửa sổ mà không sót.
Và hệ lụy là ùn tắc gia tăng.
Cuộc sống của người dân bị đảo lộn.
Ảnh hưởng lớn đến phát triển kinh tế của thành phố Hà Nội.
Đúng là Hà Nội không vội được đâu.
Tập làm việc chuyên nghiệp đi.
Có lộ trình đầy đủ rồi hãy làm.
Cái thời gian chờ.

Đống tiền của người ta chứ ít gì.
Quen làm việc chậm tiến độ.
Nên giờ để nhà thầu nước ngoài phạt đòi bồi thường là xứng đáng.
Bao nhiêu công trình, con đường.
Toàn chậm tiến độ.
Có khi đến vài năm, chục năm.
Gây khó khăn cho người dân.
Ảnh hưởng giao thông.
Khi cơ sở hạ tầng không hoàn thiện.
Còn dang dở.
Cái robot đào hầm.
Nó đã được đưa về lắp ráp.
Tại hiện trường rồi.
Và cứ một ngày.
Mà nó nằm im không hoạt động.
Thì thứ nhất là.
Ờ.
Cái công trình của chúng ta.
Cái thời gian hoàn thành nó lại muộn thêm một ngày.
Và cái chi phí.
Mà máy móc cũng như kỹ sư công nhân vận hành.
Nằm chờ tại hiện trường.
Mà không tiến hành được công việc.
Nó cũng sẽ phát sinh khá là nhiều chứ không phải là ít.
Tạm thời dừng như thế này.
Và cũng không biết đến ngày nào.
Sẽ khởi động trở lại.
Thì nó sẽ đem lại cái.
Thiệt hại rất là lớn.
Cho phía nhà thầu.
Cứ nhắc đến dự án đường sắt.
Là cộng đồng mạng.
chỉ biết lắc đầu ngao ngán
Vì luôn mang tiếng xấu là chậm trễ.
đội vốn gây lãng phí.
Dự án nhổn ga Hà Nội hiện đang phức tạp.
Vì bị yêu cầu bồi thường thiệt hại.
Với số tiền lớn.
Nếu không hòa giải được.
Sẽ phải giải quyết tại tòa trọng tài quốc tế.
Nguyên nhân sâu xa chính là việc thiếu cơ chế.
Ràng buộc trách nhiệm cụ thể.
Trong công tác giải phóng mặt bằng.
Dẫn đến tình trạng không ai phải chịu trách nhiệm.
Các cá nhân được giao nhiệm vụ.
Phải chịu trách nhiệm bồi thường.
Không thể dùng tiền ngân sách bù đắp cho các sai phạm.
hoặc thiếu trách nhiệm của các tổ chức cá nhân được.
Tuyến Cát Linh Hà Đông.
10 năm vẫn chưa chạy.
Có thấy ai bị xử lý đâu.
Không ai chịu trách nhiệm gì cả.
Cho nên là tại sao dự án công hay bị chậm là như vậy.
Không có cơ chế thưởng phạt.
Và sử dụng ngân sách nhà nước.
Một cách tùy tiện.
Và cán bộ sử dụng thì không đúng đối tượng.
Không đúng năng lực.
Do đó gây ra chậm, gây lãng phí, trì trệ, đội giá.
Phát triển giao thông công cộng.
Là nhiệm vụ quan trọng.
Để kéo giảm ùn tắc, hạn chế phương tiện xe cá nhân.
Song các dự án đường sắt đô thị.
Vẫn đang dậm chân tại chỗ.
Theo các nhà khoa học tính toán.
Ùn tắc tại Hà Nội mỗi ngày gây thiệt hại.
Khoảng từ 40 đến 50 tỷ đồng.
Con số thiệt hại là rất lớn.
Thời gian ùn tắc.
Do xe máy ô tô gây ra.
Nhân cho số người.
Nhân cho số thời gian trong một năm.
Nhân cái số tiền của mỗi giờ.
Thì chúng ta thấy là mỗi năm.
Phải hàng trăm tỷ, hàng nghìn tỷ.
Đấy là con số thực tế.
Thứ ba nữa là vấn đề gây ô nhiễm.
Rồi vấn đề nhiên liệu bị tổn hao.
Rồi vấn đề gây bức xúc cho người dân.
Rồi gây vấn đề là.
Cản trở trong vấn đề đi lại.
Trì trệ đội vốn.
Và giờ bị nhà thầu thi công.
Dự án đường sắt Nhổn ga Hà Nội.
Yêu cầu bồi thường 114,7 triệu đô la Mỹ.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn.
Về nội dung mà chúng tôi vừa đề cập.
Trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay như thế nào?
Hãy chia sẻ với chúng tôi.
Trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, thời gian qua, Bộ Giao thông Vận tải đã có nhiều điều chỉnh liên quan đến hoạt động vận tải hành.
Đặc biệt là những hiện tượng như là.
Xe dù bến cóc thì cũng đã xuất hiện trở lại khá nhiều.
Đáng chú ý, tình trạng này.
Cũng đã tác động ảnh hưởng đến các nhà xe.
Gây ra tình trạng lộn xộn vận tải khách.
Thực trạng này đang diễn ra như thế nào?
Và sẽ cần phải có những giải pháp ra sao?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Tuyến đường Hồ Tùng Mậu.
Trước cửa Đại học Thương mại.
Thành phố Hà Nội.
Mặc dù trời mưa nhưng hoạt động vận tải.
Vẫn khá tấp nập tại đây.
Thay vì vào bến để mua vé.
Những hành khách này lại có lựa chọn riêng.
Vất vả do thời tiết.
Nhưng đổi lại là sự thuận lợi.
Không những vậy.
Do địa lý thuận lợi gần trạm xe buýt.
Nhiều hành khách cũng đã có.
Chỗ trú mưa khá lý tưởng như thế này.
Và chỉ sau ít phút.
Xe khách đã vào bến đón.
Như một phương tiện vận tải công cộng.
Tại vì Thái Bình không có bến ở Mỹ Đình.
Anh ạ.
Em bắt xe để ra Giáp Bát.
Vì sao lại có nhiều cái trường hợp xe khách?
Hay đón hành khách ở đây?
Có cầu thì sẽ có cung.
Người dân có nhu cầu là đưa đón tận nơi.
Thì xe họ sẽ đón tận nơi ạ.
Bến này có tuyến đi Vĩnh Phúc nhỉ?
Có, nhưng mà em bị quá giờ xe.
Nên là phải ra bên này.
Còn đây là hình ảnh.
Tại một bến cóc khác.
Trong thời gian dịch bệnh.
Thì là nơi trung chuyển hàng hóa.
Còn sau khi xe khách.
Được hoạt động trở lại.
Thì trở lại là một địa điểm.
Để bắt xe quen thuộc.
Và dường như hoạt động dừng, đỗ, đón trả khách.
Như là một thói quen khó bỏ.
Của hàng loạt phương tiện.
Khách
Nó cứ đỗ nấp ở bến xe buýt này này.
Lúc là xe kia nó chạy bên kia thì nó chạy mất. Xe khách mà nó đứng đây thì là.
Xe buýt nó không đi được thì tôi.
nó chạy mất

trái ngược với
khung cảnh ở ngoài thì đây chính là
Khung cảnh tại khu vực sảnh chính.
Của bến xe Mỹ Đình.
Một khung cảnh rất rất đìu hiu và vắng vẻ.
Và đây cũng chính là thực trạng diễn ra trong những ngày vừa qua.
Tại các bến xe trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sau khi hoạt động trở lại.
Còn tại bến xe Gia Lâm.
Một khung cảnh vắng vẻ.
Từ phòng bán vé đến bãi xe.
Hành khách và xe khách đếm được.
Trên đầu ngón tay.
Đây là bến xe chạy các tuyến ngắn.
Đi các tỉnh như Thái Bình, Thanh Hóa, Quảng Ninh.
Theo đơn vị quản lý bến.
Nhiều hôm, cả bến xe chỉ có khoảng
đến năm xe hoạt động.
Hành khách hầu như không có.
Nhiều nhà xe cũng bỏ không.
Vì không có khách.
Bến xe vắng.
Thì vẫn đang tiếp diễn.
Bởi vì là hành khách đến bến đi xe.
Thì không có.
Dẫn đến là nhà xe cũng không hoạt động.
Bởi vì là.
Nhà xe thì cũng phải căn cứ vào cái lượng khách.
Thì mới dám có thể hoạt động được.
Do đó thì trong.
Mấy ngày vừa qua.
Thì cái lượng xe đến bến thì rất là vắng.
Chỉ lác đác có 4 5 xe hoạt động.
Trên các tuyến.
Các chuyên gia giao thông cho rằng.
Những vi phạm như vậy.
Thì không phải là bây giờ mới xuất hiện.
Mà đã tồn tại từ rất nhiều năm qua.
Bất chấp việc xử lý nghiêm.
Của các lực lượng chức năng.
Với mức phạt tiền không hề nhỏ.
Thế nhưng khi mà nhu cầu của người dân vẫn có.
Thì các lái xe vẫn sẵn sàng bất chấp.
Và điều này sẽ càng gây khó khăn nhiều hơn.
Đối với hoạt động kinh doanh vận tải hành khách nói chung.
đối với hoạt động kinh doanh vận tải hành khách nói chung

Lợi nhuận rõ ràng là một trong những điều.
Các doanh nghiệp luôn đặt lên hàng đầu.
Tuy nhiên chính vì điều này.
Thì cũng đang tiềm ẩn không ít những hệ lụy.
Một trong những điều đầu tiên.
Đó là việc sẽ dẫn đến tình trạng.
Cạnh tranh vận tải không lành mạnh.
Đồng nghĩa với đó đó là không ít nguy cơ tiềm ẩn.
Lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng.
Theo báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thì từ tháng 6 năm 2019.
Đến tháng 6 năm 2021.
Trên cả nước đã có tới hơn 4.000 trẻ em bị xâm hại.
Trong đó có tới hơn 3.600 trẻ là nữ.
Đặc biệt, bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp kéo dài.
Đã ảnh hưởng không nhỏ đến việc bảo đảm thực hiện quyền trẻ em.
Trong đó có vấn đề bạo lực và xâm hại tình dục.
Đòi hỏi các cơ quan quản lý nhà nước.
Cơ quan bảo vệ trẻ.
Em cần phải tiếp tục có những giải pháp.
Để tăng cường hiệu quả công tác bảo vệ, phòng chống xâm hại trẻ em.
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay sẽ bình luận phân tích cụ thể hơn về vấn đề này.
Với sự tham gia của bà Nguyễn Thị Nga.
Phó Cục trưởng Cục Trẻ Em, Bộ Lao động và Thương binh và Xã hội.
Trước hết thì xin cảm ơn bà đã dành thời gian tham gia chương trình.
Và trước khi bắt đầu cuộc trao đổi thì xin mời bà cùng với quý vị khán giả.
Chúng ta sẽ cùng theo dõi một tổng hợp ngắn của chúng tôi.
Các trường hợp trẻ em bị xâm hại trong giai đoạn 2019 2021.
2021, trong độ tuổi 13 đến 16 tuổi là hơn 2.600 trường hợp, chiếm hơn
Đặc biệt có hơn 293 trường hợp là trẻ em dưới 6 tuổi bị xâm hại.
Con số này có xu hướng năm sau cao hơn năm trước.
Bộ Công an đã xử lý 3.370 vụ án.
Trong đó xử lý hình sự 3.462 đối tượng.
Theo báo cáo đánh giá nhanh của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Trẻ em vẫn phải chịu các hình thức kỷ luật, bạo lực và xâm hại.
Trong thời gian đại dịch covid mười chín.
Dự báo trong thời gian tới, tình hình xâm hại trẻ em sẽ có diễn biến phức tạp.
Và tiềm ẩn nguy cơ gia tăng cả trong đời thực và không gian mạng. Vâng, thưa bà Nguyễn Thị Nga, theo dõi đoạn clip vừa rồi với những con số được thống kê.
Các địa phương thì số vụ báo cáo cũng như là số vụ mà các cơ quan có thẩm quyền, có chức năng xử lý thì giai đoạn năm sau cao hơn năm trước. Và đặc biệt là cái số liệu của 9 tháng đầu năm 2021 so với 9 tháng đầu năm 2020 thì số liệu kể cả qua báo cáo của cơ quan chức năng cũng như là phản ánh qua tổng đài 111 là số liệu tăng. Một cái vấn đề nữa là cái nạn nhân thì ngoài những cái lứa.
Các em cũng đã học đến trung học cơ sở hoặc là trung học phổ thông.
Nhưng thậm chí thì trong thời gian vừa qua cũng xảy ra những cái vụ việc.
Mà cái lứa tuổi trẻ em rất là nhỏ.
Và cái vấn đề thứ tư nữa là cái đối tượng mà xâm hại các em.
Thì theo số liệu và phân tích của Cục Trẻ Em Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Thì đến gần 80% là người thân, người trong gia đình là có những cái hành vi xâm hại trẻ em.
Vâng, đó là những thực trạng thực sự là rất đáng buồn.
Đặc biệt là với chúng ta, những người đã làm cha làm mẹ.
Thì khi mà nghe những con số đấy quả thực là cảm thấy rất là bất bình.
Vậy thưa bà thì hiện nay cụ thể quy định của pháp luật về vấn đề là phòng chống xâm hại và bảo vệ trẻ em như thế nào ạ?
Vâng, trước hết thì phải nói rằng là cho đến thời điểm hiện nay.
Thì cái hệ thống pháp luật của Việt Nam của chúng ta thì đã được ban hành khá là đồng bộ và đầy đủ.
Từ quy định của hiến pháp, luật trẻ em và các nghị định của chính phủ.
Thì đối với đối tượng có cái hành vi xâm hại trẻ em.
Thì chúng ta cũng đã xử lý rất nghiêm theo quy định của Bộ luật.
Hình sự năm 2015 sửa đổi bổ sung năm 2017.
Thế còn đối với những cái hành vi xâm hại trẻ em mà thuộc lĩnh vực của xử lý vi phạm hành chính.
Thì trong thời gian vừa qua thì chúng ta cũng đã và đang triển khai.
Theo các nghị định 167, nghị định 144 của chính phủ.
Và giai đoạn hiện nay thì các bộ chức năng, trong đó có Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Thì cũng đang hoàn thiện để trình chính phủ phê duyệt cái nghị định liên quan đến xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực trẻ em.
Như vậy là.
Hệ thống pháp luật của chúng ta thì đã quy định rất là cụ thể.
Vậy thì trong quá trình triển khai thực hiện chúng ta có gặp phải vướng mắc hay là khó khăn nào không ạ thưa bà?
Vâng, có thể nói là với cái quy định của hệ thống pháp luật.
Thì một trong những cái khó khăn hiện nay trong công tác phòng chống xâm hại trẻ em.
Đó là việc tổ chức thực hiện các cái quy định của pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Như chúng ta đều biết thì năm 2019 và năm
2020, thì Quốc hội khóa 14 đã tổ chức giám sát việc thực hiện pháp luật chính sách về phòng chống xâm hại trẻ em.
Và ngày 19 tháng 6 năm 2020.
Thì Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 121.
Liên quan đến về việc là tiếp tục tăng cường các cái giải pháp về phòng chống xâm hại trẻ em.
Qua hơn một năm triển khai nghị quyết 121 của Quốc hội.
Thì có thể nói là chính phủ, các bộ ngành cũng như là các địa phương.
Đã triển khai rất là đồng bộ các cái nhiệm vụ, các cái yêu cầu và Quốc hội giao.
Bên cạnh đó thì vẫn còn một số những cái khó khăn trong công tác thực hiện.
Có thể nói đầu tiên đó là cái vấn đề nhân lực.
Đặc biệt là ở địa phương.
Thì hiện nay là các địa phương đang thực hiện cái việc sắp xếp tổ chức bộ máy.
Cho nên là rất nhiều cán bộ là đã có kinh nghiệm am hiểu về lĩnh vực trẻ em.
Thì đã có những cái điều chuyển, có những cái thay đổi.
Cái vấn đề thứ hai là trong công tác phối hợp liên ngành.
Ở một số địa phương thì thực sự là cái phối hợp chưa chặt chẽ.
Từ cái khâu phòng ngừa đến khâu phát hiện sớm.
Và khâu hỗ trợ can thiệp cho các em.
Cái vấn đề thứ ba nữa là.
Liên quan đến các cái dịch vụ cung cấp hỗ trợ cho các em và cho gia đình.
Thì nhiều địa phương cũng chưa quan tâm.
Để củng cố và phát triển cái hệ thống dịch vụ này.
Bên cạnh đó thì nó cũng có một cái bối cảnh.
Là trong năm 2020 và năm 2021.
Thì do ảnh hưởng của đại dịch Covid 19.
Thì nhiều cuộc thanh tra kiểm tra.
Việc thực hiện pháp luật chính sách về phòng chống xâm hại trẻ em.
Thì chưa được tổ chức.
Do vấn đề là tạm dừng.
Do ảnh hưởng của bối cảnh đại dịch.
Đấy, nên chính vì vậy mà.
Cái việc phòng chống xâm hại trẻ em.
Trong thời gian vừa qua thì nó cũng có những cái yếu tố tác động.
Cũng như là có một số những cái khó khăn.
Đối với những khó khăn như bà vừa mới chia sẻ.
Thì cụ thể Cục Trẻ em đã có những giải pháp như thế nào?
Để có thể khắc phục được.
Và để đảm bảo tốt hơn cho công tác bảo vệ và chăm sóc trẻ em ạ.
Với cái vai trò là cơ quan thường trực của Ủy ban Quốc gia về trẻ em.
Cũng như là thực hiện chức năng quản lý nhà nước.
Về lĩnh vực trẻ em.
Thì cục trẻ em cũng đã tham mưu cho.
Chính phủ, cho Thủ tướng Chính phủ.
Có những cái kế hoạch, những cái chương trình.
Đề án về bảo vệ trẻ em.
Phòng chống xâm hại trẻ em.
trước hết thì chúng ta phải nói rằng là trong năm hai nghìn hai mươi
Thì Thủ tướng Chính phủ đã ban hành.
Chỉ thị số 23.
Chỉ thị về cái việc bảo đảm thực hiện quyền trẻ em.
Và bảo vệ trẻ em.
Ngay tháng 1 năm 2021.
Thì Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt.
Chương trình hành động quốc gia vì trẻ em.
Cho giai đoạn 10 năm tới.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Cũng đã đưa ra các cái mục tiêu.
Các cái nhiệm vụ.
Giải pháp rất là cụ thể.
Và bên cạnh đó thì hiện nay thì các bộ ngành.
Cũng như là các địa phương.
Chúng ta đang triển khai cái kế hoạch hành động quốc gia.
Về phòng chống xâm hại trẻ em.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Và với cái chức năng nhiệm vụ của mình.
Có thể nói là trong thời gian vừa qua.
Thì cục trẻ em đã phối hợp rất là chặt chẽ.
Với các cơ quan truyền thông.
Cũng như là đẩy mạnh.
Trên các cái tuyên truyền trên các cái nền tảng số.
Thì chúng ta cũng đã có rất nhiều những cái kiến thức.
Kỹ năng để phổ biến.
Đến trẻ em, đến cha mẹ các em.
Cũng như là đến cộng đồng xã hội.
Thưa bà, trong bối cảnh dịch bệnh.
Trong 2 năm vừa rồi thì đã đặt ra rất là nhiều thách thức.
Đối với toàn xã hội và trong đó.
Thì có công tác chăm sóc bảo vệ trẻ em.
Cũng như là phòng chống xâm hại đối với trẻ em.
Và có nhiều ý kiến cho rằng là.
Cần thiết phải hình thành một mạng lưới kết nối.
Để hỗ trợ những trẻ em bị ảnh hưởng bởi đại dịch Covid 19.
Đặc biệt là trong vấn đề chăm sóc sức khỏe tâm thần.
Để cho các em có thể.
Không bị bỏ lại phía sau trong cuộc chiến này.
Vậy thì trong thực tế.
Thì theo bà cái việc này cần phải được triển khai cụ thể như thế nào ạ?
Vâng, có thể khẳng định rằng là.
Cái đại dịch Covid 19.
Thì tác động đến mọi mặt của đời sống kinh tế xã hội.
Trong đó có trẻ em.
Các em cũng như là cha mẹ các em.
Thì bị ảnh hưởng rất lớn.
Ảnh hưởng nhiều đến cái sức khỏe tâm thần của các em.
Gần đây thì.
Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF tại Việt Nam.
Đã công bố một cái báo cáo toàn cầu.
Liên quan đến cái tác động của đại dịch Covid.
Đối với sức khỏe tâm thần.
Và cái việc này thì để mà có thể là.
Giúp các em vượt qua được những cái khủng hoảng.
Đặc biệt là những cái khủng hoảng tinh thần.
Thì cái việc kết nối mạng lưới.
Trong vấn đề là hỗ trợ chăm sóc sức khỏe tâm thần.
Cho trẻ em là rất là cần thiết.
Thứ nhất là phải nói là cái vai trò.
Của các thầy cô giáo trong nhà trường.
Thì thông qua các cái chương trình.
Dạy học thì có thể lồng ghép.
Những cái nội dung này để hỗ trợ các em.
Thì tôi cho rằng là cái vai trò của nhà trường rất là quan trọng.
Thứ hai nữa là đối với các tổ chức xã hội.
Thì hiện nay một số tỉnh thành phố.
Đã và đang triển khai.
Đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh cũng như là Hà Nội.
Thì cũng đã kết nối những nhà thực hành.
Về công tác xã hội.
Thiết lập một cái đường dây nóng.

Để người dân cũng như là trẻ em.
Thì có thể kết nối.
Để được các thầy cô giảng dạy.
Về công tác xã hội cũng như là các nhà thực hành.
Công tác xã hội trực tiếp tư vấn.
Cho các em cũng như là cho gia đình các em.
Để vượt qua những cái khủng hoảng.
Để thực hiện các cái bước.
Liên quan đến chăm sóc sức khỏe tâm thần.
Cho các em.
Và thông qua đường dây này thì hiện tại chúng ta đã đạt được những kết quả như thế nào ạ?
Vâng, có thể nói là song song.
Với tổng đài 111 cũng như là.
Cái đường dây nhóm hành động xã hội.
Thì có thể nói là đã tư vấn được cho.
Rất nhiều các cái ca khủng hoảng.
Về tâm lý.
Và bên cạnh đó thì một số những cái.
Sản phẩm truyền thông mẫu.
Nói về những cái bước, những cái kỹ năng.
Rất là cần thiết cho cha mẹ.
Thì cũng giúp được cho cha mẹ có thêm được những cái kiến thức, kỹ năng.
Mà thông qua đó.
Thì cũng có thể là cùng với con em mình.
Vượt qua được những cái khủng hoảng.
Về mặt tâm lý trong cái bối cảnh đại dịch Covid này.
Vâng, thưa bà, rõ ràng là.
Để một xã hội phát triển.
Thì tất cả các thành viên trong xã hội đó đều được.
Cần phải được quan tâm và chăm sóc.
Đặc biệt là đối với trẻ em là những mầm non tương lai của đất nước.
Đúng không ạ? Và đối với công cuộc.
Chăm sóc và bảo vệ trẻ em và phòng chống.
Xâm hại trẻ em là nhiệm vụ rất là quan trọng.
Đòi hỏi trách nhiệm của cả cộng đồng và xã hội.
Một lần nữa thì xin cảm ơn những chia sẻ.
Cụ thể của bà trong chương trình ngày hôm nay.